Ngày 15 tháng 6, công ty cổ phần BOT Trung Lương Mỹ Thuận tổ chức ký kết hợp đồng tín dụng.
Tài trợ vốn với các ngân hàng để thực hiện dự án đầu tư xây dựng đường cao tốc Trung Lương, Mỹ Thuận.
Giai đoạn 1 theo hình thức hợp đồng BOT. Đây là dự án trọng điểm quốc gia nằm trong chiến lược.
Phát triển đường bộ cao tốc Việt Nam.
Đây là dự án trọng điểm của quốc gia nằm trong quy hoạch phát triển mạng đường bộ cao tốc Việt Nam.
Và quy hoạch chi tiết đường bộ cao tốc Bắc Nam phía Đông đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Trong đó tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận được đầu tư và hoàn thành vào năm 2020.
Dự án giữ vai trò quan trọng trong kết nối các trung tâm kinh tế trọng điểm, các đầu mối giao thông quan trọng.
Tạo khả năng liên kết cao với các phương thức vận tải khác như đường sắt, cảng biển, sân bay.
Nhằm nâng cao năng lực vận tải trên hành lang Bắc Nam, đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế xã hội.
Giải quyết tình trạng ùn tắc và tai nạn giao thông trên quốc lộ 1, nhất là tại các cửa ngõ các đô thị lớn.
Qua đó tổng hợp những tác động tích cực của các dự án trong khu vực là nhân tố quan trọng.
Thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội của cả khu vực phía Nam và vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Đây cũng là dự án đường bộ cao tốc với quy mô lớn được thực hiện theo hình thức BOT đầu tiên ở khu vực phía Nam.
Và nguồn vốn của nhà đầu tư chiếm tỷ trọng lớn được tổ chức thực hiện theo các quy định mới của pháp luật.
Về quản lý, đầu tư dự án PPP nhằm đảm bảo hài hòa lợi ích của nhà nước, nhà đầu tư và người dân.
Đến nay các bên đã thỏa thuận xong tất cả các điều khoản và thống nhất cùng ký hợp đồng tín dụng.
Cung cấp khoản vay cho dự án.
Lễ ký kết được diễn ra với sự cam kết tạo điều kiện tối đa của cơ quan quản lý là Bộ Giao thông Vận tải.
Và vấn đề tổ chức thực hiện, hoàn thành dự án đúng tiến độ, bảo đảm chất lượng, mỹ quan và an toàn.
Theo đúng các quy định của pháp luật về đầu tư xây dựng, về quản lý chất lượng và giá thành công trình của nhà đầu tư.